Tại xã Thạnh An, huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An đã diễn ra lễ động thổ dự án nhà máy điện mặt trời BCG Băng Dương.
Đây là dự án điện mặt trời đầu tiên của tỉnh Long An và là cột mốc quan trọng trong chương trình phát triển năng lượng mới của địa phương.
Đến dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang cùng lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Dự án nhà máy điện mặt trời BCG Băng Dương đã được Bộ Công Thương phê duyệt với công suất 40,6 MW, xây dựng trên diện tích 50,2 ha tại xã Thạnh An, huyện Thạnh Hóa, với tổng vốn đầu tư 42 triệu đô la Mỹ.
Dự kiến nhà máy sẽ hoàn thành và được đưa vào vận hành trước tháng 6 năm 2019.
Khi vận hành, nhà máy đặt mục tiêu đạt tổng sản lượng điện năng sản xuất trong năm tối đa khoảng 60 triệu kwh.
Nhà máy điện năng lượng mặt trời này đi vào hoạt động không chỉ thúc đẩy chủ trương phát triển nguồn năng lượng sạch.
Mà còn góp phần phát triển kinh tế xã hội thông qua việc trực tiếp phục vụ cho các khu công nghiệp tại địa phương.
Và xây dựng nên một hình ảnh phát triển mới cho tỉnh Long An, thành phố xanh của tương lai.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã trao hai căn nhà tình thương cho huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An.